Mở đầu với một thông tin từ Hà Nam. Vào ngày hôm qua 20 tháng 7, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 6 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng xảy ra vào ngày 5 tháng 7 tại tổ 6 phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý.
Tối ngày 5 tháng 7, nhóm 11 đối tượng cùng trú tại huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam do Lê Văn Điều sinh năm 2006, trú huyện Thanh Liêm cầm đầu, điều khiển 7 xe mô tô đi với tốc độ cao, không đội mũ bảo hiểm, lạng lách, đánh võng, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Khi gặp xe ô tô 30E 02799 đi ngược chiều, Điều đã tạt đầu xe và dùng chân đạp vào phía bên lái làm vỡ hỏng gương chiếu hậu và một số bộ phận khác của xe ô tô.
Sau đó nhóm đối tượng tiếp tục điều khiển xe mô tô.
Gây dối trên nhiều tuyến giao thông. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phủ Lý đã khởi tố 6 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng và tiếp tục làm rõ hành vi của 5 đối tượng có liên quan.
Còn tại Quảng Nam vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Hoàng Nguyễn Bảo Minh, sinh năm 1996, trú tại phường Hòa Hương, thành phố Tam Kỳ để điều tra làm rõ về hành vi tham ô tài sản.
Theo điều tra, Minh là nhân viên bưu cục của công ty cổ phần giao hàng tiết kiệm tại huyện Núi Thành, được giao nhiệm vụ kiểm soát hàng hóa xuất nhập tồn kho, kiểm soát chốt ca tiền từ nhân viên giao hàng, lưu trữ bảo quản tiền thu hộ và nộp về công ty.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, Minh trực tiếp nhận tiền mặt của 5 nhân viên giao hàng với tổng số tiền là hơn 37 triệu đồng.
Tuy nhiên, Minh chỉ bàn giao nộp lại cho công ty hơn 11 triệu đồng, còn lại hơn 25 triệu đồng.
Chiếm đoạt để tiêu xài cá nhân.
Hành vi của Minh ảnh hưởng xấu đến hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang chủ trì phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ bắt giữ hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn thành phố Hà Giang.
Thời điểm trên, các lực lượng kiểm tra hành chính đối tượng Ngô Hải Nam trú tại huyện Yên Minh phát hiện hai gói heroin.
Nam khai mang theo để bán cho một số người nghiện.
Quá trình khám xét trên người và chỗ ở của Nam thu giữ 17 gói nhỏ heroin và một số đồ vật có liên quan.
Được biết, Ngô Hải Nam đang là phó hiệu trưởng trường phổ thông trung học bán trú tiểu học xã Lũng Hồ, huyện Yên Minh.
Cùng giờ, cơ quan cảnh sát điều tra thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và khám xét chỗ ở của Dương Văn Tư, trú tại huyện Vị Xuyên, thu giữ 9 gói nhỏ heroin và một số đồ vật khác có liên quan đến hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tám năm trốn truy nã về tội buôn bán chất nổ.
Vào chiều ngày 19 tháng 7, Đỗ Thị Dung sinh năm 1952, trú tại xã Phú Nhuận, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, đã bị công an huyện Bảo Thắng bắt giữ.
Theo hồ sơ, tháng 1 năm 1995, Dung đã mua 800 kíp mìn nổ rồi mang bán.
Khi đang trên đường vận chuyển thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Thời điểm cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lào Cai tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can, Đỗ Thị Dung đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã ngày 10 tháng 5 năm 1995 đối với Dung về tội buôn bán chất nổ.
Sau 28 năm bị truy nã, đến ngày 19 tháng 7, Công an huyện Bảo Thắng phát hiện Đỗ Thị Dung đang sinh sống tại thôn Hải Sơn 1, xã Phú Nhuận, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai và đã tiến hành bắt giữ.
Sau 40 ngày mở đợt cao điểm thu gom vũ khí, vật liệu nổ, Công an tỉnh Đắk Lắk, lực lượng công an toàn tỉnh Đắk Lắk đã thu hồi được gần.
4.600 vũ khí các loại từ người dân, trong đó có 1.278 khẩu súng.
Trong 40 ngày qua, lực lượng công an toàn tỉnh đã có nhiều cách làm hay trong việc vận động người dân tự nguyện giao nộp vũ khí vật liệu nổ.
Bên cạnh việc vận động người dân giao nộp vũ khí vật liệu nổ, nhiều đơn vị, điển hình là công an huyện Ea Leo đã có cách làm hay, đó là lấy nhu yếu phẩm, lương thực thực phẩm, hỗ trợ động viên, khích lệ người dân để đổi lấy súng đạn, vũ khí các loại.
Sau 40 ngày cao điểm, lực lượng công an toàn tỉnh thu hồi được 4.576 vũ khí, trong đó có 1.278 súng các loại, 2.666 viên đạn, 5,4 kg đạn trì, 2 kg thuốc nổ, 5 quả lựu đạn.
Các cái mô hình mà công an huyện Ea Leo triển khai đó là thứ nhất là rà soát các cái khu vực đông dân cư để vận động tuyên truyền tập trung, đặc biệt là cái mô hình điểm đổi gạo để thu hồi vũ khí.
các mô hình công an huyện ea leo chuyển khai đó là thứ nhất là gạt xoát các khu vực đông dân cư để vận động tiêu chuyển tập trung đặc biệt là các mô hình điểm đổi gạo để thu hồi vũ khí
Trong đợt cao điểm thì công an huyện Ea Leo đã thu được gần 600 khẩu súng các loại. Trong đó là có rất nhiều các loại súng như là súng PCP trên 100 khẩu, rồi súng kíp, súng galip cũng trên 100 khẩu.
Chúng ta cũng đã xác định cái vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, tàng trữ, mua bán, sử dụng trái phép trong nhân dân hết sức nguy hiểm, đặc biệt là các hoạt động của các loại tội phạm.
Chính vì lẽ đó, đòi hỏi chúng ta phải có một sự nỗ lực, quyết tâm, cố gắng cao hơn nữa để thu hồi vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Làm thế nào cái loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ này càng ngày càng giảm đi.
Không để trở thành những cái hung khí rất nguy hiểm, đặc biệt nguy hiểm mà còn tồn đọng sử dụng, mua bán, tàng trữ trong nhân dân để mà thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Số vũ khí thu hồi đều là vũ khí hết sức nguy hiểm và có nguy cơ có thể xảy ra các vụ việc mất an ninh trật tự nghiêm trọng.
Dù lực lượng công an đã có nhiều đợt cao điểm vận động thu hồi, nhưng tình hình tàng trữ, sử dụng, mua bán vũ khí ở địa bàn vẫn còn phức tạp.
Do đó, trong thời gian tới.
Lực lượng công an các cấp tiếp tục vận động người dân giao nộp vũ khí, góp phần đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh.
Tại Lâm Đồng, một vụ phá rừng nghiêm trọng vừa xảy ra tại huyện Bảo Lâm khi có hơn 250 cây thông ba lá thuộc đối tượng rừng sản xuất là rừng tự nhiên từ 25 đến 40 năm tuổi.
Tại các xã Lộc Phú và Lộc Ngãi bị khoan lỗ, bơm hóa chất triệt hạ.
Trong đó có hơn 150 cây đã héo khô và có nguy cơ chết.
Tại hiện trường, lâm tặc đã khoan lỗ đổ hóa chất đầu độc rừng thông tại các lô 5 và 6, tiểu khu 614, thôn 13, xã Lộc Ngãi.
Vụ việc được phát hiện vào ngày 6 tháng 7 với tổng cộng 93 cây thông từ 30 đến 40 năm tuổi bị chết khô, thuộc đối tượng rừng sản xuất là rừng tự nhiên.
Ngoài ra, tại tiểu khu 613 xã Lộc Phú có 159 cây thông ba lá bị các đối tượng đầu độc bằng hình thức ken gốc đổ hóa chất.
Qua quan sát, mỗi cây thông bị các đối tượng khoan từ hai.
Đến ba lỗ rồi bơm hóa chất đầu độc.
Thủ đoạn đầu độc này bắt đầu tái diễn thời gian gần đây sau hơn 4 năm tạm lắng.
Theo nhận định, các đối tượng đầu độc rừng thông là để lấn chiếm đất lâm nghiệp.
Sau khi phát hiện vụ việc, hạt kiểm lâm huyện Bảo Lâm, Ủy ban nhân dân xã Lộc Phú và Ban quản lý rừng phòng hộ Dambri.
Đã nhanh chóng triển khai các biện pháp giải độc cho rừng thông bị ken gốc đổ hóa chất.
Sau hơn 10 ngày, 103 cây thông mới bị ken gốc đầu độc tại khoảnh 4 tiểu khu 613 vẫn đang xanh lá và có dấu hiệu hồi phục với khả năng sống cao.
Trong khi đó, 56 cây thông tại khoảnh 3 vẫn đang vàng lá và dần héo khô với khả năng hồi phục sống rất thấp.
Thưa quý vị, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục mở phiên sơ thẩm xét xử vụ án sản xuất mua bán hơn 9,4 triệu quyển sách giả.
Liên quan đến bị cáo Trần Hùng, cựu Phó Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường thành phố Hà Nội, cựu tổ trưởng tổ 304 thuộc Tổng cục Quản lý Môi trường. Theo Viện Kiểm sát, tổ 304 có quyền hạn giúp việc cho Tổng cục trưởng Tổng cục.